Tại Bình Định, hiện lượng mưa trên địa bàn tỉnh đã giảm, mực nước lũ trên các sông đã đạt đỉnh và đang xuống chậm.
Huyện Tuy Phước là địa bàn có nhiều khu dân cư bị lũ cô lập suốt những tuần qua.
Hiện tại, nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu của tỉnh Bình Định là khẩn trương cứu trợ lương thực và nước uống cho người dân vùng bị lũ cô lập nhiều ngày.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định, do mưa lớn gây lũ nên từ ngày 11 tới ngày 18 tháng 12 trên địa bàn tỉnh Bình Định bị ngập lụt nghiêm trọng.
Toàn tỉnh có thêm 16 người tử vong và 2 người mất tích.
Hiện nước đang rút, các chính quyền địa phương và nhân dân đang dọn dẹp nhà cửa, khử trùng các giếng bị ngập, khắc phục giao thông, các đoạn bị hư hỏng ách tắc.
Toàn tỉnh có 6.150 hộ dân bị ngập, 17 xã phường ngập nước.
Và trong ngày 15 tháng 12 vừa qua.
Thùng mì tôm và nước uống đã được chuyển đến tận tay người dân vùng ngập sâu do lũ ở các huyện Tuy Phước, Phù Cát và thị xã An Nhơn. Ngày xưa đây là nước lụt lũ là coi như là bà con là đói, mì là cũng không có mua, mà nước thì cũng không có uống. Nghe là bộ đội là chở là mì tôm lên phát cho bà con, bà con rất là mừng, phấn khởi, là cũng chờ đợi mong muốn cũng mừng lắm, tuy là không nhiều nhưng mà.
Lãnh đạo tỉnh Bình Định đang chỉ đạo các lực lượng liên quan và Ủy ban nhân dân các cấp tập trung triển khai ứng phó với mưa lũ.
Bảo đảm an toàn tính mạng cho nhân dân, an toàn hồ chứa, kịp thời cứu trợ cho người dân, chống ngập úng cho cây trồng.
Nhanh chóng khắc phục hậu quả do mưa lũ để lại, sớm ổn định cuộc sống người dân, không để dân đói khát, xảy ra dịch bệnh sau lũ.